Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị.
Dưới tác động của không khí lạnh tăng cường xuống cộng thêm với gió đông ẩm nên đêm qua.
Bắc Bộ tiếp tục duy trì những cơn mưa.
Nền nhiệt ngoài trời vì thế giảm thấp, hầu hết chỉ đều ở dưới 21 độ.
Thậm chí nhiều nơi ở núi cao nhiệt độ chỉ từ 13 cho đến 15 độ, trời rét.
Dự báo trong ngày hôm nay những sóng lạnh phương Bắc sẽ tiếp tục tăng cường.
Những cơn mưa chủ yếu chỉ xuất hiện trong buổi sáng, sau đó đến trưa và chiều.
Khi đã nằm sâu trong khối khí lạnh và khô nên mưa sẽ giảm, thời tiết chuyển khô giáo.
Nhiệt độ trưa chiều có tăng nhưng không nhiều, hầu hết chỉ ở mức 23 hai mươi năm độ và trời lạnh.
Bão số 9 đã tan, tuy nhiên dưới tác động của không khí lạnh và nhiễu động gió đông.
Nên trong ngày hôm nay, miền Trung được dự báo vẫn tiếp tục có mưa diện rộng.
Tổng lượng mưa trong hôm nay và ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Quảng Bình.
Phổ biến từ 100 hai trăm linh mm một đợt.
Riêng Nam Nghệ An và Hà Tĩnh có nơi trên 300 mm một đợt.
Trong khi đó, mưa ở khu vực từ Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi sẽ từ 50 150 mm.
Có nơi trên 200 mm.
Mưa tăng trở lại sẽ khiến hầu khắp các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Khu vực Quảng Nam, Quảng Ngãi có nguy cơ rất cao về hiện tượng lũ quét.
Và nhất là hiện tượng sạt lở đất.
Vừa giảm nhiệt do mưa lại có thêm tác động của không khí lạnh.
Nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở Trung Bộ sẽ thấp.
Khu vực từ Thanh Hòa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ chỉ từ 22 cho đến 25 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi có mức nhiệt là 26 hai mươi tám độ.
Bão số 9 tan đi, hôm nay Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ quay trở lại với tác động của gió mùa Tây Nam.
Nhưng cường độ chỉ ở mức trung bình yếu nên mưa giảm, ngày trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên duy trì trong khoảng 27 ba mươi độ.
Còn tại Nam Bộ có mức nhiệt là từ 30 cho đến 33 độ.
Trên biển do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với nhiễu động gió đông.
Nên trong ngày hôm nay, ở vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh với sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Trong khi đó, khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam hoạt động yếu cấp 3, cấp 4, mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn thoáng đãng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.